Ủy viên khu vực Duyên Hải của Kenya Rosda Ostiancha vào ngày 13 tháng 6 xác nhận số người tử vong trong vụ việc liên quan đến một giáo phái ở nước này thực hành việc nhịn ăn để gặp Chúa Giêsu đã vượt qua con số 300 sau khi 19 thi thể mới được tìm thấy cùng ngày.
Cảnh sát Kenya cho rằng hầu hết các thi thể được tìm thấy trong khu rừng Shakahola, gần thị trấn Malindi, bên bờ Ấn Độ Dương, thuộc về những người theo Paul Ngenzi Mackenzie, một tài xế taxi trở thành nhà truyền đạo, đang bị cảnh sát giam giữ kể từ ngày 14 tháng
Trong khi đó, người sáng lập 50 tuổi của nhà thờ Tin lành quốc tế đã ra đầu thú hôm 14 tháng 4.
Các chuyên gia đánh giá đói khát là nguyên nhân chính gây ra cái chết.
Trong khi một số nạn nhân khác, bao gồm cả trẻ em, đã bị bóp cổ, đánh đập hoặc ngạt thở.
Vụ án này đã làm rúng động Kenya, khiến Tổng thống William Ruto ra lệnh thành lập Ủy ban điều tra về những cái chết và lực lượng đặc nhiệm để đánh giá hệ thống quy định quản lý các tổ chức tôn giáo ở quốc gia Đông Phi.
Ezekiel Odero, một mục sư khác bị buộc tội có liên hệ với Mackenzie, đang bị điều tra về một loạt tội danh bao gồm giết người, hỗ trợ tự sát, bắt cóc, cực đoan hóa, tội ác chống lại loài người.
Tàn ác với trẻ em, lừa đảo và rửa tiền.